Tại Hà Nội, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã gặp mặt báo chí để thông tin về chương trình Sức mạnh nhân đạo 2019.
Đồng thời tổ chức công bố trao giải cuộc thi phóng sự truyền hình toàn quốc đề tài nhân đạo lần thứ nhất năm 2019.
Theo đó, chương trình Sức mạnh nhân đạo 2020 sẽ có chủ đề Tết vì người nghèo và nạn nhân chất độc da cam Xuân Canh Tý 2020.
Nhằm kêu gọi các đơn vị, doanh nghiệp và những tấm lòng nhân ái trên cả nước cùng chung tay hỗ trợ người nghèo vui xuân đón Tết.
Đồng thời tôn vinh các tổ chức, cá nhân doanh nghiệp đã đồng hành với Hội Chữ thập đỏ Việt Nam trong năm 2019.
Dự kiến ít nhất 1,5 triệu xuất quà cho các hộ nghèo, hộ gia đình có người nhiễm chất độc da cam, hộ bị ảnh hưởng bởi thiên tai trong năm.
2019, hộ gia đình chính sách và cán bộ hội viên tình nguyện viên chữ thập đỏ có hoàn cảnh khó khăn sẽ được trao tặng trong dịp Tết Canh Tý 2020.
Cũng nhân dịp này, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã công bố kết quả cuộc thi phóng sự truyền hình đề tài nhân đạo lần thứ nhất năm 2019.
Tác phẩm đoạt giải sẽ được trao giải tại chương trình Sức mạnh nhân đạo 2020 diễn ra vào cuối tháng 1 năm 2020.